Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 1.
Theo lời mời của Thượng tướng Chăn Sạ Mòn Trăn Nhạ Lạt, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Quốc phòng Lào.
Ngày 16 tháng 1, đoàn đại biểu quân sự cấp cao Việt Nam do Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng dẫn đầu đã đến chào xã giao Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit đánh giá cao kết quả hội đàm giữa hai bộ trưởng quốc phòng.
Khẳng định sẽ chỉ đạo Bộ Quốc phòng Lào thực hiện quyết liệt, hiệu quả các nội dung hợp tác.
Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch khẳng định, Đảng, Nhà nước, Quân đội Nhân dân Việt Nam luôn coi trọng quan hệ với Lào.
Coi việc giúp bạn là tự giúp mình.
Báo cáo về hợp tác quốc phòng giữa hai nước trong năm 2017, Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch cho biết.
Hai bên đã đạt được nhiều kết quả vượt ngoài mong đợi.
Đặc biệt là công tác tuyên truyền, giáo dục truyền thống, hợp tác đào tạo, trao đổi đoàn, tăng cường giao lưu biên giới, quản lý biên giới.
Trước đó, vào chiều ngày 15 tháng 1, lễ đón Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ngô Xuân Lịch cùng đoàn đại biểu quân sự cấp cao Việt Nam.
Do Thượng tướng Trăn Sạ Mòn Trăn Nhạn Lạt chủ trì đã diễn ra trọng thể tại Bộ Quốc phòng Lào.
Sau cuộc hội đàm, Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch và Bộ trưởng Trăn Xạ Mòn Trăn Nhạ Lạt đã ký kế hoạch hợp tác giữa hai bộ quốc phòng năm hai nghìn.
Cũng trong thời gian ở thăm Lào, Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch đã đến thăm cán bộ, chiến sĩ binh đoàn 11 Bộ Quốc phòng đang làm nhiệm vụ thi công xây dựng tòa nhà Quốc hội mới của Lào.
Quà tặng của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam dành cho Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào anh em.